Một trường hợp cháu bé bị thương nặng ở vùng bụng, nghi là bị đạn bắn vào bụng vừa được các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ cấp cứu kịp thời.
Trước đó, người nhà cháu bé cho biết khi cháu đang chơi tại sân nhà thì bất ngờ bị một dị vật bay thẳng vào vùng bụng.
Ngay sau đó cháu bé có biểu hiện đau bụng và được gia đình đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Kết quả chụp CT cho thấy trong ổ bụng có dị vật và có nhiều dịch.
Các bác sĩ đã lấy ra từ ổ bụng một dị vật kim loại là trì giống như đạn súng hơi kích thước 0,5 x 1 cm.
Đây là trường hợp nguy hiểm, nếu không được cấp cứu kịp thời, bệnh nhân có nguy cơ tử vong do mất máu, thủng ruột, sốc nhiễm khuẩn.